Sau gần 5 ngày nỗ lực tìm kiếm với sự tham gia tối đa về nhân lực, vật lực, phương tiện, trang thiết bị chuyên dụng.
Đến 2 giờ 5 phút sáng ngày 8 tháng 7, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Cùng các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể anh Lý A Dia, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại bản Long Dạo, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, người bị nước lũ cuốn mắc kẹt.
Ở trong hầm thủy điện Sipafin vào lúc 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 khi đang thi công công trình tại đây.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 năm 2022, tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra lũ quét tại khe suối bản Phi Lĩnh khiến 4 công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau đó thì công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được 3 người, một người mắc kẹt trong hầm.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ.
Tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ, xe cứu nạn cứu hộ, máy bơm công suất lớn từ thành phố, các thiết bị chuyên dụng, đồ lặn tập trung tìm kiếm người bị nạn.